Thông tin từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Quảng Ninh cho biết, các bác sĩ vừa tiến hành cấp cứu cho một người đàn ông 58 tuổi nhập viện với biểu hiện sốc phản vệ.
Qua khai thác từ người nhà bệnh nhân được biết, khoảng vài ngày trước người bệnh bị cảm cúm nên đã tự ý mua thuốc về uống.
Sau vài ngày cảm cúm không đỡ, người bệnh thấy đau mỏi khớp khuỷu tay và tiếp tục tự mua thuốc giảm đau xương khớp về uống.
Vài phút sau uống thuốc, người bệnh xuất hiện rét run, vã mồ hôi, nổi ban đỏ toàn thân.
Trước đó, người bệnh cũng đã từng bị sốc phản vệ nhưng không rõ loại thuốc nên lần này thấy biểu hiện giống lần trước, gia đình nhanh chóng đưa người bệnh đến cấp cứu tại bệnh viện.
Người bệnh nhập viện trong tình trạng mạch nhanh, huyết áp tụt 80/50 mm thủy ngân, thở rít, nổi ban đỏ toàn thân.
Xác định người bệnh có biểu hiện của phản vệ độ 3 nên các bác sĩ đã tiến hành hồi sức tích cực và điều trị theo phác đồ phản vệ cho người bệnh.
Sau hơn một ngày theo dõi, sức khỏe của người bệnh ổn định.
Các bác sĩ cảnh báo, việc người dân tự ý mua và sử dụng thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ rất nguy hiểm, đặc biệt đối với những trường hợp có tiền sử dị ứng thuốc, đồ ăn, thời tiết.
Nếu không được xử trí kịp thời, người bệnh có thể tử vong bất cứ lúc nào.
Việc tự mua và uống thuốc có thể dẫn đến những tác hại nghiêm trọng như lét dạ dày, tổn thương gan, suy giảm chức năng thận, rối loạn hoạt động của các cơ quan.
Trường hợp tự ý dùng thuốc chữa bệnh không theo chỉ định của bác sĩ có thể gây ra những phản ứng phụ như dị ứng, mẫn cảm và nặng nhất là phản ứng phản vệ nguy hiểm có thể tử vong.
Theo Tổ chức Dị ứng Thế giới, sốc phản vệ là phản ứng dị ứng cấp tính và nguy kịch nhất, có nguy cơ gây tử vong và là tình trạng tăng quá mẫn xảy ra tức thì khi cơ thể tiếp xúc với một dị nguyên ở một người trước đó đã được mẫn cảm, hậu quả gây giải phóng ồ ạt các chất trung gian hóa học, gây tác động nhiều tới các cơ quan đích.
Sốc phản vệ là một phản ứng dị ứng có ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể và được gọi là một cấp cứu y tế, do phản ứng đe dọa tính mạng này có thể xảy ra bất kỳ khi nào trong thời gian ngắn sau khi cơ thể tiếp xúc với các chất gây dị ứng.
Sốc phản vệ có thể dẫn đến tử vong nếu không được điều trị ngay lập tức do gây tụt huyết áp nghiêm trọng và tắc nghẽn đường thở dẫn đến suy hô hấp cấp.
Thuốc là nguyên nhân gây sốc phản vệ hàng đầu cho người bệnh. Các đường thuốc đưa vào cơ thể như tiêm tĩnh mạch, tiêm bắp, tiêm dưới da, trong da, uống, xông, nhỏ mắt, đặt âm đạo hay bôi thuốc ngoài da đều có thể gây sốc phản vệ.
Tuy nhiên, đường tiêm tĩnh mạch là nguy hiểm nhất. Tất cả các loại thuốc đều có thể gây sốc phản vệ cho người bệnh.
Những loại thức ăn có nguồn gốc động thực vật cũng có thể gây sốc phản vệ như cá biển, cá thu, cá ngừ, tôm, tép, ốc, trứng, sữa, dứa, khoai tây, lạc, đậu nành, các loại hạt và các chất phụ gia.
Những người có các triệu chứng thông thường của dị ứng có thể bị sốc phản vệ khi tiếp xúc với dị ứng nguyên có thể bao gồm da ngứa hoặc phát ban, chảy nước mũi, hắt hơi, miệng ngứa, họng, khó nuốt hoặc môi và lưỡi sưng, chân tay sưng, ho, chuột rút hoặc tiêu chảy, nôn mửa nhiều.
Một số triệu chứng của sốc phản vệ cần được cấp cứu ngay bao gồm khó thở hoặc thở khó chịu, đau ngực, huyết áp thấp, mạch yếu và nhanh, chóng mặt, lẫn lộn.
Sốc phản vệ có thể xảy ra sớm hay đôi khi muộn hơn sau một vài giờ, nhưng khi đã xảy ra sốc phản vệ, diễn tiến sẽ rất nhanh trong vòng 1 đến 2 phút và chuyển sang trạng thái nguy kịch.
Lúc này rất khó để đảo ngược tình huống, người bệnh cần được điều trị trong vòng 30 đến 60 phút vì.